Ngày hôm nay 7 tháng 12 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Về 4 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 18.
Đánh giá sau hơn 4 năm thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng và nghị quyết đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cho rằng, trong điều kiện còn nhiều khó khăn nhưng tỉnh Nghệ An phát triển khá toàn diện.
Hòa vào nhịp độ phát triển chung của cả nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương tỉnh đã kết hợp một cách chặt chẽ giữa phát triển kinh tế gắn với bảo tồn.
Phát huy nền văn hóa và an sinh xã hội, điều này thể hiện qua các chỉ tiêu về văn hóa, giáo dục, y tế.
Cùng với đó, Nghệ An đã thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Về phương hướng cho thời gian tới, đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý Nghệ An đã xây dựng và hình thành.
Được quy hoạch phát triển thì phải bảo đảm tính hài hòa, trong đó lĩnh vực nông nghiệp và phát triển công.
Nghiệp dịch vụ vẫn là ưu tiên hàng đầu, phát huy đa dạng các nguồn lực để phát triển, trong đó huy động nội lực trong nhân dân.